Tại đảo Lý Sơn những ngày qua, tranh thủ thời tiết thuận lợi, các đơn vị thi công đã khẩn trương đẩy nhanh tiến độ xây dựng cảng Bến Đình.
Cảng giao thông lớn nhất ở đảo Lý Sơn.
Việc hoàn thành sớm cảng giao thông Bến Đình tại huyện đảo Lý Sơn sẽ góp phần giải quyết tình trạng quá tải hiện nay.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân và khách du lịch, phục vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng trên đảo.
Cảng giao thông Bến Đình có quy mô 8 hectare trên bờ và mặt nước, cùng hệ thống kè bao bảo vệ dài hơn 500 mét.
Đường dẫn cầu tàu dài 240 m cùng nhiều hạng mục như nhà ga, khu bán vé với vốn đầu tư 200 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thành và đưa vào sử dụng, cảng Bến Đình có thể tiếp nhận cùng lúc tàu trọng tải 1.000 đến 2.000 tấn.
Hiện nay, các đơn vị thi công tập trung xây dựng bờ đê chắn sóng, aerobot chắn sóng, cầu cảng chính, nhà ga.
Sau hơn 5 tháng triển khai, đến nay đã đạt gần 30.
Khối lượng, chủ yếu là các hạng mục như cầu cảng, đê chắn sóng.
Hiện các đơn vị đang khẩn trương thi công đẩy nhanh tiến độ hoàn thành các hạng mục chính.
Để dừng kỹ thuật trước mùa mưa năm nay, bảo đảm an toàn cho công trình đã thi công.
Dự kiến cảng giao thông này sẽ hoàn thành vào tháng 5 năm 2020.